Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2019, Công ty Điện lực tỉnh Gia Lai đã tích cực triển khai tháng tri ân khách hàng.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực của công ty thể hiện sự tri ân, lấy khách hàng làm trọng tâm phát triển.
Trong thời gian từ tháng 10 đến tháng 12, Công ty Điện lực Gia Lai tổ chức tuyên truyền quảng bá các hoạt động dịch vụ của ngành.
Nhằm nâng cao uy tín, hình ảnh của công ty trong toàn xã hội, đồng thời chỉ đạo các đơn vị trực thuộc nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Thái độ phục vụ và văn hóa ứng xử khi giao tiếp của cán bộ công nhân viên với khách hàng.
Các đơn vị phải bảo đảm vận hành lưới điện an toàn, ổn định, nâng cao độ tin cậy cung cấp điện cho khách hàng.
Bên cạnh đó, tổ chức tiếp nhận và xử lý kịp thời yêu cầu dịch vụ của khách hàng với tinh thần.
Minh bạch, chính xác, giải quyết nhanh, dứt điểm các vướng mắc kiến nghị của khách hàng sử dụng điện.